Mở đầu với thông tin từ Đắk Lắk, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk thời gian vừa qua xuất hiện một chiêu thức, thủ đoạn đối tượng lạ mặt đi giả vờ đổi tiền lẻ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều cửa hàng kinh doanh.
Và chỉ trong một thời gian ngắn, cùng với một chiêu thức, đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng chị Nguyễn Thị Hải Diễm, chủ một cửa hàng kinh doanh đồ câu ở đường Lê Thánh Tông, thành phố Buôn Ma Thuột vẫn chưa hết bàng hoàng khi nghĩ về việc mình bị lừa mất tiền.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
Trinh cũng gặp trường hợp tương tự và chị Xuân đã bị hai đối tượng, một nữ, một nam vào lấy mất 4 triệu đồng. Sau đó, chị đã đến công an phường trình báo sự việc.

Qua đó, một số người bạn là chủ các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột cũng chia sẻ rằng cửa hàng của họ cũng vừa gặp trường hợp tương tự và vẫn là hình ảnh người phụ nữ cùng người đàn ông và chiếc xe máy liên quan.
Quan công an để điều tra xử lý. Phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Tiền sinh năm 1976, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2017, Tiền đã tham gia vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 đến tháng 2 năm 2022, Tiền lấy thông tin cá nhân của hơn 200 người tự ý đăng ký tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra Tiền còn tự tay may một lá cờ ba sọc và được một người chưa rõ lai lịch cho hai cuốn hiến pháp Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Biết hành vi của mình bị phát hiện, vào ngày 16 tháng 2, Tiền đã đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Vào ngày 25 tháng 2, Tiền bị khởi tố để điều tra.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện để xác minh làm rõ hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó, lực lượng công an huyện Nhân Trạch tuần tra, khi đến đoạn khu vực phao đỏ thuộc xã Long Tân thì phát hiện một ghe gỗ có gắn một máy bơm hút với hai đầu bơm đang bơm hút cát trái phép từ lòng sông lên ghe của ông Trần Hùng Thuận, 34 tuổi, quê ở tỉnh Long An điều khiển.
Trên ghe có khoảng 15 mét khối cát. Khi phát hiện lực lượng chức năng thì các đối tượng chở ghe bơm cát điều khiển ghe chạy vào gần mé bờ, nhảy sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra, ông Thuận không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Tại Hà Tĩnh, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã khiến cho nhiều khu vực bị ngập sâu và tính tới thời điểm này, tình hình ngập lụt tại các huyện Đức Thọ, Nghi Xuân, Hương Sơn, Vũ Quang, Hương Khê vẫn đang diễn biến phức tạp với gần 1.700 hộ dân bị ngập.
Trong khi đó thì vào sáng ngày hôm nay tại Hà Tĩnh vẫn có mưa khiến cho tuyến quốc lộ 8A lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị sạt lở nghiêm trọng.
Đoạn km 82 750, km 82 866 nằm trên tuyến quốc lộ 8A, hàng trăm khối đất đá và cây cối đã bị sạt trượt hẳn ra đường.
Ban quản lý dự án 4 đã phối hợp với các đơn vị huy động 10 máy xúc trực thường xuyên trên tuyến để giải phóng đất đá, đảm bảo lưu thông.
Theo thống kê thì hiện trên tuyến quốc lộ 8A có đến 14 điểm sạt lở nghiêm trọng, hàng nghìn khối đất đá chắn ngang đường gây ách tắc giao thông.
Phải mất nhiều giờ đồng hồ.
Các lực lượng chức năng mới có thể giải phóng được mặt đường.
Nguyên nhân dẫn đến sạt trượt là do địa hình ở đây khá phức tạp hiểm trở, nền địa chất không ổn định, kết hợp với lượng mưa quá lớn từ cơn bão số 4 đã khiến cho đất đá bị bão hòa sạt trượt thành từng dòng.
Hiện mưa lớn vẫn còn xuất hiện cho nên nguy cơ sạt lở vẫn rất cao.
Lực lượng chức năng phải cắt cử nhân lực trực gác tại các điểm sạt lở để cảnh báo lưu thông.
Hiện nay trên tuyến quốc lộ 1A qua Hà Tĩnh, Nghệ An vẫn đang bị ngập. Tuyến.
Cũng bị sạt lở nghiêm trọng, công tác khắc phục vẫn đang được triển khai.
Còn tại Quảng Nam, mặc dù trời đã ngớt mưa, song tình trạng sạt lở trên tuyến đường độc đạo DT 606 đoạn qua xã Lăng, huyện Tây Giang vẫn tiếp diễn, khiến cho 4 xã vùng cao biên giới với khoảng 6.000 người dân bị cô lập.
Hàng trăm mét khối đất đá và cây rừng từ Ta Luy Dương đổ ầm xuống lòng đường gây ách tắc giao thông hoàn toàn.
Đây là tuyến đường độc đạo nối từ trung tâm huyện Tây Giang đi 4 xã vùng cao biên giới gồm Chơ Hy, Asan, Gari, Chơ Rơm với dân số.
hàng trăm mét khối đất đá và cây rừng từ tây giang đi bốn xã vùng cao biên giới với khoảng sáu người dân bị cô lập
Mặc dù bị cô lập song nhờ chủ động triển khai phương châm 4 tại chỗ từ trước bão số 4, cho nên 4 xã vùng cao này đã tích trữ đủ lương thực, thực phẩm phục vụ người dân.
Bên cạnh đó thì tại các trường học bán trú cũng có sẵn lượng gạo dự trữ đảm bảo nhu cầu cho các em học sinh.
Ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa tiếp nhận hai nạn nhân bị lừa đảo sang Campuchia rồi khống chế đòi tiền chuộc.
Vào tối ngày 30 tháng 9, tại cửa khẩu quốc tế Dinh Bà, huyện Tân Hồng.
Lực lượng biên phòng và lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã làm thủ tục bàn giao và tiếp nhận hai công dân Việt Nam bị lừa đảo sang Campuchia rồi khống chế đòi tiền chuộc.
Qua xác minh ban đầu được biết, thông qua mạng xã hội, bà Võ Thị Dợn, sinh năm 1989, ngụ xã Mỹ Long, huyện Cao Lãnh, có quen một người bạn.
Khoảng 2 tháng sau, người này nhắn tin mời gọi dụ dỗ bà Dận sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Tin lời đối tượng, ngày 27 tháng 9, bà Võ Thị Dợn cùng con gái Võ Ngọc Lan Thảo, sinh năm 2008, đi từ huyện Cao Lãnh đến gần cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh, lén lút qua đường tiểu ngạch xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Tại đây, đối tượng đã chờ sẵn nhanh chóng chở hai mẹ con bà Dợn cùng nhiều người khác trên ô tô 15 chỗ ngồi.
Hơn 4 giờ di chuyển, chúng dừng xe lại bên đường và yêu cầu bà Dận gọi điện thoại về gia đình, chuyển cho bọn chúng số tiền 6.000 đô la Mỹ sẽ được trở về Việt Nam.